Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, từ ngày 16 tháng 3, thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang nơi công cộng có đông người.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay nhiều người dân đã có ý thức cao trong thực hiện việc này.
Tuy nhiên, nhiều du khách nước ngoài vẫn không mang khẩu trang khi đến các điểm công cộng.
Điều này cũng ít nhiều gây khó khăn cho công tác kiểm soát dịch bệnh.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tp Hcm vừa thực hiện.
Vì tính chất công việc nên người đàn ông này thường xuyên đến quán cà phê để trao đổi cùng đối tác.
Hôm nay anh chọn một chỗ ngồi mà theo anh là hạn chế được đến mức thấp nhất việc tiếp xúc với những người xung quanh.
Em thấy anh đến cái quán cà phê này và có vẻ như là anh thực hiện rất là nghiêm túc cái việc là đeo khẩu trang và bảo vệ trước cái dịch Covid-19.
Để phòng cho chính mình và phòng cho cộng đồng thì mình tuân thủ những cái gì của Bộ Y tế và của Chính phủ khuyên.
Thì vừa rồi có cái chỉ thị về vấn đề đeo khẩu trang, tôi cho rằng là một cái kịp thời và rất là hay.
Tuy nhiên, không phải tất cả người dân trên địa bàn.
Thành phố đều có ý thức cao trong việc tự bảo vệ mình và cộng đồng trước sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Dạo quanh một số quán hàng, nơi công cộng có đông người, phóng viên ghi nhận vẫn còn không ít người chưa thực hiện việc đeo khẩu trang.
Tại một quán trà ở quận 3, vẫn không ít người nói chuyện, vui cười, ăn uống và mặc nhiên cũng không ai sử dụng khẩu trang.
Thấy dịch này thì con cũng phòng nhiều lắm, kiểu như ra đường cũng phải đeo khẩu trang với lại là trang bị tốt cho mình trước.
Sao bây giờ con lại không đeo khẩu trang?
Tại vì con vừa đi lên kiểu đi chơi với bạn á, cho nên con vừa mở ra xíu và xíu con vẫn đeo lại ạ.
Với người nhiễm COVID-19 và phát tán virus trong cổ họng, càng chỗ đông người, nguy cơ lây bệnh càng cao.
Bởi không thể biết được người đang có bệnh hay không có bệnh, việc khuyến cáo hạn chế người dân không nên đến chỗ đông người trong bối cảnh dịch bệnh có chiều hướng phức tạp là điều cần thiết để bảo vệ mình và cộng đồng.
Không có thể nào mà tin vào những cái fake news hay là những cái.
Những cái tin mà gây hoang mang, bọn cô sống rất là bình tĩnh và rất là chọn lọc, giữ gìn cho bản thân mình, luôn luôn đeo khẩu trang này.
Rồi là lúc nào cũng có một cái chai cồn để mà xịt tay, rửa tay.
Thành phố Hồ Chí Minh có đông người nước ngoài sinh sống.
Những ngày đầu thực hiện quy định bắt buộc mang khẩu trang, các địa điểm công cộng, người dân ý thức chấp hành nghiêm.
Trong khi nhiều du khách quốc tế du lịch không theo nhóm dường như chưa biết quy định này.
Ở đây tôi thấy các bạn rất có ý thức bảo vệ trước dịch bệnh COVID-19 và bản thân tôi cũng vậy.
Tuy nhiên, đối với những người đến từ các nước, tôi thấy các bạn chưa thực hiện việc đeo khẩu trang khi ra đường.
Nên chăng các bạn Việt Nam có khuyến cáo nhiều hơn với những người bạn từ nước ngoài, nhất là những người sang đây du lịch?
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết đã yêu cầu các bến xe, nhà ga, khu vực công cộng bắt buộc toàn bộ nhân viên, hành khách đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Ở các điểm công cộng phải tăng cường tuyên truyền.
Phát loa thông báo để người dân nắm rõ quy định, nhắc nhở du khách nước ngoài thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.